Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Thơ, 36 tuổi, trú tại phường An Hòa, quận Ninh Kiều.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cơ quan điều tra, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ.
Phát hiện tài khoản Facebook Minh Long do Võ Hoàng Thơ làm chủ đã đăng tải 47 bài viết có nội dung.
Sai sự thật, nói xấu Đảng, nhà nước, đi ngược lại với chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Kết quả giám định 47 bài viết của Võ Hoàng Thơ, cơ quan chức năng xác định các bài viết đều thể hiện tiêu cực.
Xuyên tạc, đả kích, nói xấu, chống phá, xúc phạm danh dự, uy tín lãnh đạo của Đảng, nhà nước.
Phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân tộc, gây mâu thuẫn trong các mặt đời sống xã hội.
Các bài viết đã truyền bá tư tưởng chống đối, phản động, kích động, kêu gọi các thành phần xấu bất mãn.
Chống phá Đảng, nhà nước. Cơ quan điều tra xác định Võ Hoàng Thơ đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận.
Để đăng tải, chia sẻ trên mạng xã hội Facebook nhiều bài viết có nội dung xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức Đảng, xâm phạm đến danh dự, uy tín của các cá nhân là cán bộ lãnh đạo Đảng, nhà nước.